Tại Quảng Nam, Ủy ban nhân dân tỉnh phối hợp với Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT đã tổ chức lễ khai trương và đưa Trung tâm điều hành thông minh tỉnh Quảng Nam vào hoạt động, góp phần nâng cao công tác chỉ đạo điều hành của tỉnh, nâng cao chất lượng phục vụ người dân, nâng cao hiệu quả hoạt động của cơ quan nhà nước, thúc đẩy nền kinh tế xã hội phát triển bền vững.
Hệ thống được xây dựng trên ứng dụng Quảng Nam trực tuyến, thực hiện trên điện thoại thông minh. Thông qua ứng dụng, người dân có thể phản ánh các thông tin, ý kiến cho chính quyền một cách nhanh chóng, tiện lợi. Các cơ quan chức năng có trách nhiệm trả lời các ý kiến của người dân trong thời gian sớm nhất.
Thông qua trung tâm IOC Quảng Nam, lãnh đạo các cấp chính quyền có thể nhanh chóng theo dõi, kiểm tra, chỉ đạo, điều hành trực tiếp các hoạt động theo từng lĩnh vực trên địa bàn, hướng đến xây dựng chính quyền số hiệu quả và minh bạch.